hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hương, nến, hóa sớ, ban tổ chức cũng quy định các điều kiện đảm bảo về an toàn, làm tốt công tác phòng chống cháy nổ. Lễ hội Chùa Hương sẽ diễn ra trong 3 tháng từ ngày 23 tháng 1 đến hết ngày 23 tháng 4. Trong 2 ngày đầu năm mới Quý Mão, sân bay Tân Sơn Nhất thành phố Hồ Chí Minh đã đón hơn 200.000 lượt hành khách nội địa và quốc tế, cao hơn cả thời điểm trước Tết.
Chỉ riêng trong ngày 23 tháng 1, tức là ngày mùng 2 Tết, sân bay Tân Sơn Nhất đã đón 767 chuyến bay đi đến.
Trong đó có 748 chuyến bay vận chuyển khách, còn lại là vận chuyển hàng hóa.
Tổng số khách qua sân bay trong ngày mùng 2 Tết ước khoảng 120.000 lượt người.
Lượt khách bay quốc tế trên 16.800 lượt và khách quốc tế đến gần 15.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết thì ngày 23 tháng 1, ngày mùng 2 Tết.
Toàn quốc đã xảy ra 18 vụ tai nạn giao thông, làm chết 10 người và bị thương 13 người.
Tính chung sau 4 ngày nghỉ Tết Nguyên đán, tính từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 1.
Hai vụ tai nạn giao thông đã cướp đi sinh mạng của 48 người và làm 61 người bị thương.
So với cùng kỳ ngày đầu tiên kỳ nghỉ Tết Nguyên đán của năm ngoái.
Thì năm nay đã giảm 5 vụ tai nạn giao thông và làm 3 người tử vong.
Nhưng số người bị thương lại tăng lên 16 người.
Một vụ cháy xe hy hữu đã xảy ra trên đường Phan Đình Phùng, phường 2, thành phố Đà Lạt.
Khi một chiếc xe ô tô 4 chỗ đã bốc cháy khi dừng lại và rất may là ba người trong xe đã kịp thoát ra ngoài.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 18 h 10 phút tối ngày hôm qua.
Khi một chiếc xe 4 chỗ đang dừng lại trên đường Phan Đình Phùng, thành phố Đà Lạt.
Thì có đốm lửa rơi xuống mặt đường.
Lúc này tài xế vẫn di chuyển xe vào lề và không phát hiện ra sự việc.
Cho đến khi một người phụ nữ bế con nhỏ trong xe ra ngoài, nhìn thấy khói bốc phía đầu xe.
liền báo cho tài xế biết.
Do lửa bùng liên tục nên sau 8 phút nỗ lực, vụ hỏa hoạn mới bị dập tắt.
Ghi nhận ban đầu, phần đầu xe bị cháy hoàn toàn.
Nhiều đồ nội thất trong xe bị nhiệt độ cao làm hư hại.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa triệt phá thành công một tụ điểm.
Đá gà ăn thua bằng tiền liên quan đến hàng chục đối tượng.
Tại một bãi đất trống cách xa khu dân cư.
Trong lúc khoảng 40 đối tượng đang sát phạt nhau bởi hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại bãi đất trống thuộc khu vực tổ 7, khóm Tây Thạnh, phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên.
Lực lượng chức năng đã bất ngờ ập vào.
Lợi dụng địa hình phức tạp, các đối tượng bỏ chạy ra nhiều hướng để thoát thân.
Tại hiện trường, tổ công tác đã kịp thời bắt giữ 11 đối tượng liên quan cùng tăng vật.
Gồm 4 con gà đá, 10 bộ cựa sắt, 7 điện thoại di động.
Trên 15 triệu đồng tiền thu giữ trên người các đối tượng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 9 giờ.

Và các bạn đã quan tâm theo dõi.